Nhất thì tôi cho rằng đó là khi chúng ta mở cửa hội nhập thì rõ ràng có một số ngành nghề, một số bộ phận người lao động, một số bộ phận người dân.
Chúng ta khi mà không theo kịp được cái xu thế hội nhập, cái cạnh tranh.
Khu vực và toàn cầu thì chúng ta tham gia vào WTO, đối mặt với cả những cái nền kinh tế trong hơn 150 nước hiện nay là thành viên của WTO, thì có những nền kinh tế họ đã phát triển đi trước chúng ta rất là nhiều, thì một bộ phận như vậy họ sẽ chịu thiệt, có thể nói là như vậy, và thậm chí họ bị loại ra khỏi cái thị trường lao động. Rất nhiều những cái sản phẩm khi mà không khẳng định được cái sức cạnh tranh thì rất có thể là sẽ biến mất, trong khi đó họ chưa kịp có cái sự thay đổi. Thì tôi cho rằng đó là cái có thể nói là cái mất đầu tiên. Cái mất thứ hai, khi chúng ta gia nhập WTO vào năm 2007, chính thức trở thành thành viên của WTO, thì họ có cho chúng ta một cái thời hạn là 12 năm, là cho đến chính năm 2018 này Việt Nam sẽ trở thành một cái nền kinh tế thị trường thật sự hoàn hảo và được công nhận.
Thế thì cho đến hiện nay rất nhiều các cái điều kiện để chúng ta làm sao mà được các cái nước họ công nhận, đặc biệt là WTO chính thức công nhận Việt Nam có cái nền kinh tế thị trường đầy đủ, hoàn thiện.
Và như vậy thì khi mà xảy ra các cái tranh chấp về thương mại.
Chúng ta sẽ có cái điều kiện tốt hơn để mà có thể giành được cái ít nhất là cái thắng lợi, hay ít nhất là không bị giảm bớt cái mức thiệt hại của chúng ta.
Khi mà có những cạnh tranh thương mại liên quan đến cái cơ chế hòa giải, liên quan đến những cái tranh chấp mà được đưa lên WTO thì cho đến nay chúng ta vẫn chưa đạt được cái này.
Thì tôi cho rằng đây là cái mà chúng ta sẽ phải nỗ lực trong cái thời gian tới.
Có thể thấy được rằng là chúng ta khi mà sau hơn 10 năm chúng ta gia nhập vào tổ chức này thì chúng ta đạt được rất là nhiều thứ.
Và bên cạnh đó thì chúng ta cũng có một vài những cái tồn tại, những cái hạn chế mà chúng ta cần phải khắc phục.
Hơn nữa trong thời gian tới, đúng không ạ?
Vậy thì để mà có thể khắc phục được những cái tồn tại, những cái hạn chế này thì theo ông chúng ta cần phải có những cái giải pháp cụ thể ra sao?
Vâng, tôi cho rằng có lẽ là các cái giải pháp nó sẽ xuất phát từ chính cái việc mà chúng ta xem xét đánh giá một cách nghiêm túc là những gì chúng ta đã đạt được, những gì chúng ta chưa đạt được.
Và chúng ta lý giải, giải thích được tại sao, cái nguyên nhân nào khiến cho chúng ta đã không đạt được hay là có những cái hạn chế trong cái việc mà chúng ta tận dụng những cái cơ hội.
Cũng như.
Chúng ta vượt qua được những cái thách thức khi chúng ta trở thành thành viên của WTO.
Thế thì tôi cho rằng những cái giải pháp lớn đầu tiên và quan trọng nhất đó là chúng ta, các cái doanh nghiệp, các nhà xuất khẩu của chúng ta để tận dụng được lợi thế khi chúng ta là thành viên của WTO.
Khi mà các cái hàng rào thuế quan cũng như các hàng rào phi thuế quan đã được hạ đến mức gần như là thấp nhất để giúp cho cái hàng hóa có thể luân chuyển tốt nhất.
Thì chúng ta cần phải làm sao mà tham gia được sâu hơn vào các cái chuỗi giá trị toàn cầu.
Chúng ta cũng nhìn thấy là nếu như phân tích sâu hơn thì cái tổng kim ngạch xuất khẩu.
Chúng ta mặc dù là rất là lớn như vậy thì có tới 75% là do các cái doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tạo ra.
Thế còn các cái doanh nghiệp trong nước của chúng ta, bản thân những doanh nghiệp thuần Việt của chúng ta thì chỉ tạo ra được có 1/4 trong cái tổng kim ngạch xuất khẩu đấy.
Như vậy thì rõ ràng đây là một cái bài toán cũng rất là lớn đặt ra cho chúng ta, đó là các cái doanh nghiệp trong nước của chúng ta.
Rõ ràng nếu so với các doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài thì dường như là chúng ta chưa tận dụng tốt được các cái cơ hội đó.
Và đặc biệt khi chúng ta ký các hiệp định thương mại tự do FTA chẳng hạn, thì ở đó có khá nhiều các điều kiện liên quan đến cái xuất xứ của hàng hóa để hưởng được những cái ưu đãi của các FTA song phương và đa phương.
Cái nhóm vấn đề thứ ba mà cái giải pháp rất là quan trọng, tôi cho rằng đặc biệt là gần đây khi các cái hiệp định thương mại tự do mới mà chúng ta ký kết thì người ta hay gọi là những cái hiệp định thương mại tự do 2.0.
Khi mà bên cạnh các điều kiện về thương mại, các cái vấn đề về thuận lợi hóa cho đầu tư, các vấn đề thuận lợi hóa cho dịch vụ.
Thì người ta còn rất quan tâm đến các vấn đề về môi trường, quan tâm đến vấn đề về lao động, quan tâm đến vấn đề cải cách cái khu vực nhà nước.
Thì hàng loạt các cái giải pháp mà có liên quan, ví dụ như là gần đây chúng ta làm về vấn đề đổi mới sắp xếp, cổ phần hóa các cái doanh nghiệp nhà nước chẳng hạn.
Thì rõ ràng là những cái giải pháp như vậy chúng ta sẽ phải đẩy mạnh hơn nữa, bên cạnh cái việc là chúng ta cải cách vấn đề về ngân sách nhà nước hay là vấn đề về mua sắm chi tiêu công chẳng hạn, theo các cái chuẩn mực cũng cách thức của quốc tế để phù hợp với các cái nguyên tắc của hội nhập mở cửa nói chung và của WTO cũng như là các FTA khác nói riêng, hay là các vấn đề liên quan đến bảo vệ môi trường.
Như là chính phủ Việt Nam vẫn khẳng định là chúng ta không hy sinh môi trường để mà tăng trưởng chẳng hạn, hay là để phát triển sản xuất kinh doanh chẳng hạn.
Và đặc biệt ở đây tôi cho rằng cái vấn đề của cái giải pháp đó là nó phải đồng bộ, và mỗi một giải pháp đồng bộ đó thì khi chúng ta đã có giải pháp thì cần phải kiên quyết thực hiện, kể cả từ cấp trên cao nhất cho đến cả cái cấp thấp nhất, từ trung ương cho đến các bộ ngành, cho đến mỗi doanh nghiệp và mỗi người dân.
Có thể thấy được rằng là sau hơn 10 năm chúng ta gia nhập vào tổ chức này thì khi mà chúng ta nhìn lại thì thấy được rằng là chúng ta có rất là nhiều điểm mà chúng ta đạt được, cũng như là cũng nhìn thật ra được một vài điểm mà chúng ta chưa đạt được.
Cần phải đưa ra những cái giải pháp để mà có thể nỗ lực phấn đấu, cố gắng sẽ vượt qua và đạt được cái mục tiêu trong thời gian tới.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã tham gia chia sẻ cùng với chương trình.
Tới đây chương trình Câu chuyện hội nhập của chúng tôi ngày hôm nay cũng xin phép được tạm dừng. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin thân ái, kính chào tạm biệt.